hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

tình hình có khả năng là bất ổn tôi dạy huy động đội cảnh sát điều tra đội cảnh sát hành sự năm đồng chí cùng với tôi vào trong xã tân thanh
Tại Đức Trọng, tổ công tác đã tiếp cận được chủ nhân của ngôi nhà nghi.

Tiếp đến là một đống đất được vùi lấn cành cây, lá cây, để lộ một phần vải và da người.
Xung quanh khu vực này thấy nhiều cây cỏ bị dập nằm dạp xuống đất.
Sau khi phát hiện, khống chế thành công Nghiêm Thị Nhi, cơ quan điều tra lập tức di lý đối tượng về Lâm Hà để lấy lời khai. Phân biệt dân tộc. Chưa. Thì nãy vừa nói đến cái chuyện là vay mượn ngân hàng. Tôi sinh ra và lớn lên ở thôn nên một thời gian tôi làm nhiều quá. Tiếp xúc với đối tượng và sau khi mà chúng tôi trên đường di lý thì chúng tôi đã tổ chức là khai thác nhanh để phục.
Trong quá trình điều tra sau này. Tuy nhiên là đối tượng là khai báo về cái chuyện lý do rời khỏi nhà thì nói rất rõ, nhưng chỉ cứ đến cái giai đoạn mà gặp được, hỏi rằng có bà cháu đấy đến nhà hay không.
cơ quan điều tra lập tức di lý đối tượng với lâm hà để lấy lời khai
Những nạn nhân này đã chết với nhiều vết thương ở vùng cổ, vùng mặt và vùng tay chân.
Mở rộng khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra còn thu giữ được một số vật dụng nghi liên quan đến vụ việc như một cây cuốc, hai chiếc ô của trẻ em, khăn, mũ, bánh kẹo, sữa, v.v.
Trong quá trình khám nghiệm tử thi và khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi có phát hiện trên tử thi của bà Hoàng Thị Vượng.
Tại trong người là có một cái bọc đựng tiền và tài sản vẫn còn nguyên, chưa ai bị lục lọi.
Số tiền bên trong qua quá trình kiểm tra thì gồm là được 12 triệu đồng và một số tiền lẻ, nhỏ lẻ và 8 chỉ vàng.
Nên là quá trình đó thì tài sản chứng tỏ là bà Vượng này không mất một tài sản gì trên người.
Đây là cơ sở để cơ quan điều tra loại bỏ nguyên nhân thương vong bắt nguồn từ chiếm đoạt tài sản.
Các nạn nhân bị nhiều vết thương ở vùng đầu, mặt, cổ, trong đó có những vết chí mạng.
Theo chúng tôi nhận định thì nguyên nhân tử vong của các nạn nhân là đều do đa chấn thương và các vết thương thì.
Rất là vết thương nào cũng có thể gây chí mạng, gây tổn thương, gây tử vong cho các nạn nhân.
Hung thủ là phải có sự thù tức cá nhân từ trước hoặc là tức thì vào thời điểm trên.
Thì hung thủ đã ra tay rất là nhiều nhát để dẫn đến là chém nhiều nhát trên cơ thể nạn nhân để cho nạn nhân không có cơ hội để sống sót.
Sau nhiều giờ đấu tranh thực hiện với các thành viên trong gia đình Nghiêm Thị Nhi.
Thì ông Bưu và con trai vẫn một mực khẳng định có nhìn thấy cháu bà Vượng vào nhà.
Nhưng sau đó đi đâu làm gì thì không để ý vì người bận cắt cỏ, người mải chơi game. Khi em nghe tiếng chó sủa thì em ra thì em thấy mẹ với bà Quyết.
Và hai đứa nhỏ đi lên thôi, đi theo hướng đi lên nhà bác Sơn. Nhưng mà tức là từ chưa chưa chưa lên đến cổng nhà em mà từ bên dưới đi lên thôi. Rồi em vô trong nhà em chơi game.
Thì bà Vượng là người quen thôi. Thì mới bảo nếu mà người quen ấy thì thôi bình thường quá, cho mình người quen thì bây thì ta cứ lo đi làm thôi.
Thì ra bác ra đằng sau bên bên cạnh cái đầu kia thì phát cỏ đến 11.
về nhà thì không đại khoái
Này.
Về nhà thì không không không.

Chả có cái gì đâu, vào trong này chỉ có mỗi cái chứng minh thư thôi. Có các bác của tôi ở trong này, em trai tôi thì nghe tin em trai tôi là Nghiêm Văn Nam bị ốm. Thế thì con gái tôi đầu lòng là Lục Tú.
Nghiêm Thị Nhi trình bày cặn kẽ nỗi bức xúc của bản thân.
Về một số thiếu sót trong khâu giải quyết thủ tục hành chính của xã Tân Thanh.
Nhưng tuyệt nhiên lảng tránh các câu hỏi liên quan đến bà Chống bà Vượng.
Gửi đồ cho chị à?
Điều này khiến tiến độ kiểm tra vụ án bị ảnh hưởng và gia tăng mệt mỏi, ức chế lên cơ quan điều tra.
Cơ quan điều tra sau đó đã tìm thấy chiếc máy cắt cỏ tại nhà Lục Thế Bưu.
Quá trình khám nghiệm hiện trường cũng ghi nhận xung quanh vườn có nhiều cỏ dại còn tươi, chứng tỏ mới bị cắt.
Qua đó chứng minh một phần lời khai của ông Bưu là trung thực.
trong vụ án này thì quá trình điều tra và tham nghiệm hiện trường chúng tôi đã có thể xác định là hung thủ là chỉ có một người gây ra

Thân thể của nạn nhân là rất là nhỏ.
Nên là có khả năng là một người có thể là kéo và lê hoặc là đưa đi được.
Và kể cả bà Hoàng Thị Vượng thì là cái trọng lượng cơ thể của bà thì khoảng nằm ở khoảng 60 kg.
Nên là có một người bình thường cũng vẫn thể kéo lê được bình thường.
Tại vì vị trí từ gốc bơ để xuống hố chôn là theo cái chiều hướng xuôi, xuôi xuống đồi.
Nên là có thể là một người có thể kéo đi được.
Và quá trình đó là khi khai quật ở tử thi của bà Vượng lên thì áo đã bị vén lên.
Chứng tỏ là nạn nhân đã bị kéo lê đi.
Nên là theo chúng tôi nghĩ đó là do một người gây ra.
Ban đầu chúng tôi còn nghi vấn kể cả chồng và con bà Nhi cũng phải biết việc này.
Tại vì ba người cơ mà, ba mạng người.
Ví dụ như bà bị thì cháu khóc hoặc như thế đó, phải la làng hàng xóm phải biết.
Hàng xóm phải biết.
Nhưng mà thực sự ra thì qua có xác minh ban đầu và đấu tranh ban đầu đối với chồng và con bà Nhi.
Thì cái con bà Nhi lúc này là chơi game trong nhà.
Thì nhà này cái nơi hiện trường khoảng 15 mét.
Thì thật sự ra thì chắc có khả năng nhiều là không nghe.
Tại vì sau khi khám nghiệm tử thi, kiểm tra cái tử thi dấu vết mà dẫn đến nguyên nhân chết của bà và cháu.
Thì toàn là những nhát rất là chí mạng.
Có thể là không la được.
Tức là những vùng hiểm yếu, đầu với cổ.
Cái thứ hai nữa là chồng của nạn nhân thì lúc này là đang cắt cỏ.
Cắt cỏ ngoài vườn, cách hiện trường khoảng chừng hơn 20 mét.
Nhưng cắt cỏ này cắt cỏ bằng máy.
Do vậy là cái tiếng máy của tiếng cắt cỏ thì có khả năng nhiều là cũng không không hiện không hiệu mà với.
Như tôi nói ban đầu là.
Là cái hiện trường cây cà phê và cỏ nó rất rậm rạp chứ không phải như bình thường.
Mét nhưng mà có thể là mình đi 20 mét nó rất khó đi.
Với lại cái hiện trường là nó không có cây có cối gì cả.
Thì sau đó chúng tôi xác định là.
Hai bố con này thì không biết cái việc của bà Nhi làm.
Sau khi mà là có những cái căn cứ để xác định rằng.
Ông Bưu và cháu Vĩnh là không có liên quan.
Thì chúng tôi nhận định cái đối tượng khả năng lớn là Nghiêm Thị Nhi.
Tại vì cái thời điểm mà Nghiêm Thị Nhi tiếp xúc với ba bà cháu.
Là khả năng là thời điểm cuối cùng.
Ba bà cháu tiếp xúc với một người khác.
Đó là Nghiêm Thị Nhi.
Vào buổi trưa hôm ấy.
Vào buổi sáng sáng gần trưa hôm đấy.
Là ba má cháu.
người tiếp xúc cuối cùng là nhiêm thị nhi
Mà từ đó là.
Không phát hiện ba bà cháu nữa.
Thì chúng tôi tập trung vào cái mối là Nghiêm Thị Nhi.
Hôm đó là vợ chồng tôi.
Là sáng ra.
Là cãi nhau về cái chuyện mà.
Về ngân hàng.
Ngân hàng là chưa đến kỳ trả đâu.
Đến mùng tháng 9 này này.
Mới đến kỳ trả.
Thậm chí vợ chồng tôi không phải đi vay.
Không đủ tiền.
Để mà chạy.
Cho quán Tam Quang.
Còn phải nợ lại.
3 tạ cà phê.
Từ biểu hiện của Nghiêm Thị Nhi.
Trong suốt quá trình xét hỏi.
Cộng với việc thu thập thông tin.
Từ người thân của Nhi.
Và một số hàng xóm biết việc.
Đặc biệt là từ chính quyền xã Tân Thanh.
Cơ quan điều tra đã sâu chuối là sự việc như sau.
Từ vài năm trước.
Do bức xúc về việc chứng minh nhân dân bị làm.

Nhi đã nhiều lần gặp anh Đàm Văn Quyết.
Khi đó là trưởng thôn Thanh Bình.
Để đề nghị quyết sửa đổi bổ sung.
Vì việc này vượt quá thẩm quyền chức trách.
Nên anh Quyết hướng dẫn Nghiêm Thị Nhi.
Làm việc trực tiếp với Ủy ban Nhân dân xã Tân Thành.
Sau nhiều lần lên xã.
Nhưng vướng mắc vẫn chưa được giải quyết.
Nhi ngày một bức xúc.
Và đổ lỗi cho Quyết đã không giúp mình.
Khiến gia đình Nhi phải chịu nhiều thua thiệt. Chị cứ suốt ngày chị cứ nói là giấy tờ sai này, thế này thế nọ thế kia này, rồi người này làm sai này. Thì chị cứ.
Một cách đơn giản là sai thì có sửa, thì có phải là cần gì mà phải sai là không sửa được đâu. Bây giờ là nói vợ vợ không nghe, nói chị chị không nghe, thế làm thế nào được. Mặc dù cho tới thời điểm này.
Cơ quan điều tra đã có trong tay.
Nhiều tài liệu phản ánh Nghiêm Thị Nhi.
Liên quan trực tiếp đến.

Tuy nhiên, một nguyên tắc không thể thiếu.
Trong điều tra án hình sự.
Đó là lời khai nhận của người phạm tội.
Thì cơ quan điều tra lại chưa thể có.
Vì diễn biến tâm lý của Nghiêm Thị Nhi.
Thường xuyên thay đổi.
Chúng tôi có tổ chức hội ý.
Họp lại và đánh giá.
Về cái diễn biến tâm lý.
Thì trên cơ sở đó đưa ra một cái phương pháp.
Một cách tiếp cận.
Để rồi làm sao.
Cho Nghiêm Thị Nhi này có sự hợp tác.
Và khai nhận cái hành vi của mình.
Trên cái cơ sở là tác động tâm lý.
Chia sẻ về cái gì?
Chia sẻ về những cái suy nghĩ của bị.

Của đối tượng.
Chứ không phải là chia sẻ về cái hành vi.
Rồi cuối cùng là.
Đối tượng này cũng thừa nhận cái hành vi.
Và có cái sự hợp tác tốt.
Tuy nhiên thì về cái mặt tâm lý.
Thì cũng đối tượng này.
Nó cũng có những cái biểu hiện.
Thế này thế kia.
Cho nên là cái.
Mặc dù là nói thì như thế.
Nó đơn giản như vậy.
Nhưng mà cả một quá trình.
Thì đối tượng mới thừa nhận cái hành vi của mình.
Thì đến bây giờ là.
Trong cái quá trình từ khi.
Vụ án xảy ra đến giờ.
Thì chúng tôi cũng vẫn.
Phải rất là kiên trì.
Và có nhiều cái.
Thậm chí là mình phải nhẫn nại.
Thì mới có được cái kết quả.
Ghi lời khai.
Cũng như là hỏi cung.
Nó đạt được cái yêu cầu đề ra.
khoảng hơn mười giờ ngày hai mươi bốn tháng năm
24 tháng 5.
Trong lúc làm cỏ trước nhà.
Thì Nghiêm Thị Nhi gặp ba bà cháu.
Bà Hoàng Thị Vượng.
Đang trên đường về nhà.
Bà vừa ngỏ ý xin rau và trái bơ.
Nên dẫn hai cháu đi vào vườn rau nhà Nhi.
Trong lúc hái bơ.
Nhi có nhắc lại việc Quyết.
Con trai bà Vượng không giúp mình sửa chứng minh nhân dân.
Cũng như chuyện một vài người thân trong gia đình bà Vượng.
Nói Nhi ăn trộm điện thoại.
Bà Vượng và Nhi lời qua tiếng lại.
Rồi xô đẩy nhau.
Khiến cả hai đều ngã.
Trong lúc bức xúc.
Nhi vớ luôn con dao làm cỏ dựng gần đó.
Chém liên tiếp nhiều nhát vào đầu.
Cổ bà Vượng.
Chưa nguôi giận.
Nhi tiếp tục xuống tay với hai cháu bé.
Sau đó Nhi vào nhà lấy cây cuốc cào.

Nhi dùng tay kéo xác nạn nhân từ cây bơ.
Đến cây cà phê mới đào rồi phủ đất.
Cành lá cây khô lên trên.
Hung khí gây án Nhi giấu trong vườn.
Đồ đạc của nạn nhân Nhi gói vào một túi bóng.
Rồi vứt ở khu vực giáp danh với vườn nhà hàng xóm bên cạnh.
Xong xuôi, Nhi vào nhà thay đồ rồi rời đi.
Trên đường, Nhi gặp người hàng xóm tên Út Nhỏ.
Và nhờ anh này đưa đến huyện Đức Trọng.
Căn cứ vào cái.
Nội dung mà bị can.

Thì nguyên nhân mà bị can thực hiện hành vi đó là.
Bị can cho rằng là cái lỗi.
Để bị can thực hiện cái hành vi đấy.
Là do xuất phát từ người thân của những cái nạn nhân này.
Bị can cho rằng là cái cuộc sống.
Cái việc mà vay vốn ngân hàng.
Rồi cái việc mà kéo điện.
Là do là xuất phát.
Từ cái việc làm sai cái số chứng minh nhân.

Trong cái thủ tục ban đầu.
Để cho gia đình đối tượng được vay vốn.
Để cho cái việc mà kéo đường điện đến nhà của bị can này.
Là xuất phát từ người thân của những cái nạn nhân này.
Thì bản thân bị can cứ ghim gút.
Cứ cho rằng là mình bị như thế.
Bị thiệt thòi như thế là do.
Người thân của những nạn nhân này.
Trong cái lúc chém như vậy, hai cháu bé.

Trong quá trình chém bà Vượng có bà có la hét gì không? Có.
Bà cứ kêu Sơn ơi, Sơn ơi.
Kêu nhiều không?
Cần mấy tiền?
Chị có la hét không?
Tôi lúc bấy giờ tôi cũng sợ lắm.
lúc đấy xung quanh có tiếng ồn ào tiếng động gì không

Lúc bấy giờ chồng tôi cũng đi phát cỏ.
khu vực đấy có nghe tiếng ồn ào gì không

Bế Văn Sơn là cháu của bà ấy.
Cũng đi phát cỏ cũng ngay ở đấy.
Tức là nghe tiếng. Hai cái vừa.
Hai cái máy phát.
Nghe tiếng máy phát cỏ.
Hai máy phát, hai nhà.

Chưa có bất kể một cái hồ sơ, một cái tài liệu nào.
Phản ánh đối tượng là có cái biểu hiện về cái bệnh tâm thần.
Tuy nhiên, dựa vào những cái biểu hiện như thế thì chúng tôi cũng đang đề xuất.
Là để đảm bảo cái quá trình điều tra vụ án một cách khách quan.
Đúng quy định của pháp luật.
Thì đối tượng có những biểu hiện bất thường.
Có những cái biểu hiện thôi.
Còn cụ thể thì phải cơ quan giám định người ta kết luận thì mới biết được.
Thì chúng tôi đang đề xuất thủ trưởng cơ quan điều tra.
Đưa đối tượng này đi để giám định.
Để đảm bảo cái việc mà điều tra cũng như giải quyết vụ án một cách khách quan.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Một vụ án thương tâm với nhiều khó khăn nan giải.
Cuối cùng cũng đi tới đích.
Mọi căn nguyên sâu xa nhất đều được phơi bày trước ánh sáng.
Chỉ có điều sau.
Mối vụ án.
Ngoài đôi phút.

nhưng nếu vẫn không phát hiện được sự thật
Thì những cán bộ điều tra vẫn đau đáu trong lòng nhiều nỗi niềm.
Và sự tiếc nuối.
Cụ thể, trong vụ án hình sự này.
Nếu như Ủy ban nhân dân xã Tân Thanh kịp thời nắm bắt.
Giải quyết triệt để những vướng mắt của người dân.
Thì hẳn Nghiêm Thị Nhi đã không bức xúc kéo dài như vậy.
Bên cạnh đó, giá như trong gia đình.
Ngay khi phát hiện Nghiêm Thị Nhi xuất hiện.
Những biểu hiện không bình thường về tâm lý lẫn hành động.
Kịp thời đưa đi khám chữa bệnh.
Có những cảnh báo cho những người xung quanh thì hẳn chúng ta đã ngăn ngừa được một tội ác.
Những nạn nhân vô tội đã không phải từ bỏ cuộc sống một cách oan uổng.
Và xã hội cũng sẽ bình yên hơn rất nhiều.
Qua cái vụ án này thì có những vấn đề cũng phải đặt ra.
Đó là gì? Đó là cái công tác phòng ngừa xã hội vẫn còn.
Có những cái gì đó nó chưa tốt lắm của chính quyền địa phương.
Trong cái việc là tại sao biết Nghiêm Thị Nhi có những cái mâu thuẫn uẩn khúc.
Với gia đình hàng xóm mà không giải quyết thấu tình đạt lý.
Dẫn đến cái việc là đến cái thù tức lâu ngày.
Vấn đề thứ hai là trách nhiệm của các cái tổ hòa giải, các cái.
Lực lượng ở dưới cơ sở chưa thực sự tốt.
Thôn Thăng Bình nửa năm sau ngày vụ án thương tâm xảy ra.
Đã trở lại quỹ đạo sinh hoạt thường nhật.
Đó cũng là điều dễ hiểu.
Bởi hầu hết cuộc sống của người dân nơi này vẫn còn bộn bề khó khăn.
Nếu không cần mẫn một nắng hai sương trên nương giấy.
Thì cũng không có công việc nào thay thế để kiếm ngày ba bữa.
Và trang trải cho việc học hành của.
dẫu vậy nếu không có công việc nào thay thế
Sự ra đi của những con người từng là công dân của thôn.
Sẽ mãi mãi là vết thương lòng.
Là nỗi ám ảnh không biết tới khi nào mới có thể nguôi ngoai.
Đối với người dân thôn Thanh Bình.